Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày hôm qua đã có cuộc gặp với Thủ tướng Anh Rishi Sunak trước khi tham gia hội nghị thượng đỉnh khối Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đây là cuộc gặp thứ sáu giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Sunak đảm nhận vị trí Thủ tướng Anh vào tháng 10 năm ngoái.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đều khẳng định Mỹ và Anh có mối quan hệ đồng minh gắn bó.
Một trong các vấn đề nổi bật được hai nhà lãnh đạo thảo luận là việc hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Trong đó cả Mỹ và Anh đều là những nước tích cực trong cung cấp viện trợ quân sự cho Ukraine.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về quyết định của Mỹ cung cấp bom chùm, đạn chùm cho Ukraine.
Trong đó, ông Sunak khẳng định Anh là một trong những nước ký hiệp định cấm sử dụng bom, đạn chùm.
Song tuyên bố quyết định sử dụng loại đạn dược này phụ thuộc vào mỗi quốc gia.